Mỹ vừa bật đèn xanh cho Iraq tiếp tục nhập khẩu năng lượng từ Iran, trong đó có khí đốt.
Hiện chưa rõ lệnh miễn trừ được gia hạn này sẽ kéo dài được bao lâu.
Một nguồn tin trong chính phủ Iraq cho biết lần gia hạn mới nhất này sẽ kéo dài 120 ngày. Central processing facility of the.
Mỹ tiếp tục gia hạn lệnh miễn trừ đối với Iraq do Baghdad đã chứng minh được rằng.
Nước này đang tích cực thực hiện nhiều biện pháp quan trọng để có thể tự chủ hơn trong việc tự cung ứng năng lượng.
Tiến tới giảm bớt phụ thuộc vào Iran.
Các biện pháp được đề cập bao gồm việc Iraq đã đầu tư cho lĩnh vực khí đốt.
Với những hợp đồng phát triển các dầu mỏ khí đốt ở phía đông nước này.
Sự miễn trừ của Mỹ cho phép Iraq tránh được các lệnh trừng phạt khi nhập khẩu khí đốt của Iran.
Lệnh miễn trừ đã được gia hạn liên tục từ tháng 11 năm 2018.
Khi chính quyền của Tổng thống Donald Trump áp đặt lại các lệnh trừng phạt đối với Iran.